Trong tối qua mùng 8 tháng 7, một vụ hỏa hoạn cũng đã xảy ra tại một ảnh viện áo cưới trên đường Trần Phú.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Đám cháy xảy ra ngay cạnh quốc lộ 1 khiến cho đoạn đường này bị tắc nghẽn cục bộ.
Rất may là vụ cháy đã được dập tắt kịp thời, không để lan rộng.
Một số nhân chứng tại hiện trường cho biết khoảng 19 h 15 tối tám tháng 7.
Người dân bất ngờ thấy khói lửa bốc ra từ căn nhà 4 tầng ở số 210 đường Trần Phú, thành phố Vinh.
Người dân tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng không hiệu quả. Đám cháy nhanh chóng bùng phát dữ dội khiến cả khu phố náo loạn.
Người dân trong nhà kịp thời chạy thoát ra bên ngoài trước khi ngọn lửa bao trùm.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An đã điều động 4 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, đám cháy mới cơ bản được khống chế, nhiều tài sản bên trong ảnh viện áo cưới bị thiêu rụi, may mắn không có thương vong.
Nguyên nhân vụ cháy ban đầu được xác định có thể là do chập điện.